Ngày 9 tháng 7 tại quận Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng, Bộ Tư lệnh Vùng 1 Hải quân phối hợp với Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn các tỉnh, thành phố Hải Phòng, Quảng Ninh, Thái Bình, Nam Định và Ninh Bình đã tổ chức phát động chương trình Hải quân Việt Nam làm điểm tựa cho ngư dân vươn khơi và bám biển.
Động, Bộ Tư lệnh Vùng 1 Hải quân và Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn 5 tỉnh, thành phố đã ký kết kế hoạch phối hợp hoạt động thực hiện chương trình Hải quân Việt Nam làm điểm tựa cho ngư dân vươn khơi bám biển giai đoạn 2019-2020, tập trung vào 4 nhóm hoạt động chủ yếu. Trong đó, các lực lượng của cụm lực lượng Hải quân 1 làm nhiệm vụ trên biển, kết hợp chặt chẽ giữa nhiệm vụ trực, tuần tra, tuần tiễu, kiểm tra, kiểm soát, quản lý, bảo vệ vùng biển đảo của Tổ quốc với bảo vệ hoạt động hợp pháp của ngư dân, bảo vệ tài sản, tính mạng của bà con ngư dân trên biển.
Tạo điều kiện cho ngư dân yên tâm vươn khơi, bám biển, bám ngư trường khai thác thủy sản, phát triển kinh tế.